Vì thiếu tiền trả nợ, đối tượng Trần Ánh Tuyết trú tại thành phố Buôn Ma Thuột đã làm giả các loại giấy tờ con dấu.
Chứng nhận quyền sử dụng đất để vay tiền ngân hàng rồi chiếm đoạt tài sản.
Nhận được tin báo của bị hại, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk đã vào cuộc điều tra và còn phát hiện thêm.
Cũng với thủ đoạn này, Tuyết đã chiếm đoạt của hai ngân hàng khác với tổng giá trị hơn 1 tỷ 400 triệu đồng.
Thời gian qua, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk nhận được đơn của Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Chi nhánh Nơi Trang Long, phường Tân Tiến, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk, với nội dung tố cáo đối tượng Trần Thục Trinh.
Ở phường Tân Tiến, thành phố Buôn Ma Thuột có dấu hiệu làm giả các con dấu và giấy chứng nhận quyền sử dụng đất để vay chiếm đoạt số tiền 800 triệu đồng.
Qua quá trình điều tra, lực lượng công an đã làm rõ đối tượng này là Trần Ánh Tuyết ở phường Tân Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột, nhưng lấy tên giả là Trần Thục Trinh.
Tuyết khai nhận do nợ nần chồng chất không trả nổi nên đã lên mạng internet tìm liên hệ mua các loại giấy tờ giả.
Sau đó Tuyết làm các con dấu giả của văn phòng xác nhận nhà đất, văn phòng công chứng, cơ quan công an và giả chữ ký để đóng vào chứng minh nhân dân.
Sổ hộ khẩu, giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả đã mua cùng với cái tên giả Trần Thục Trinh.
Với bộ giấy tờ giả đó, Tuyết đã mang đến Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chi nhánh Nơi Trang Long ở phường Tân Tiến, thành phố Buôn Ma Thuột vay chót lọt 800 triệu đồng.
Do năm 2014 em làm ăn thất bại là có nợ nần của nhiều người nên là em có tìm hiểu ở trên mạng Facebook, thấy có trang đó họ nhận làm giấy tờ.

Trước đó, cũng với thủ đoạn như trên, Trần Ánh Tuyết đã lừa chót lọt hai chi nhánh của Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột với tổng số tiền 650 triệu đồng. Để phòng ngừa cái tình trạng các đối tượng làm.

Ngân hàng nào có quan hệ công nợ với bị can Trần Ánh Tuyết thì liên hệ với Phòng Cảnh sát Kinh tế qua số điện thoại 069 4389482 hoặc số 0997 188858 gặp điều tra viên thụ lý vụ án để được hướng dẫn giải quyết.